Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều nay ngày 27 tháng 12, khối không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hầu hết khu vực Đông Bắc Bắc Bộ.
Dự báo tối và đêm nay, khối không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác thuộc phía Đông Bắc Bộ và một số nơi ở khu vực Bắc Trung Bộ.
Từ ngày mai 28 tháng 12, khối không khí lạnh sẽ tăng cường mạnh hơn và ảnh hưởng đến toàn bộ các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ.
Từ ngày mai 28 tháng 12, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 13 đến 16 độ.
Vùng núi và Trung du rét đậm với nhiệt độ thấp nhất từ 10 đến 13 độ.
Từ ngày 29 tháng 12, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ xảy ra rét đậm rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 8 đến 11 độ.
Vùng núi từ 4 đến 7 độ, vùng núi cao có nơi dưới 3 độ.
Cảnh báo đợt rét đậm rét hại này có khả năng kéo dài đến khoảng ngày mùng 3, mùng 4 tháng 1 năm 2019.
Từ đêm mai đến ngày 31 tháng 12, ở vùng núi cao Bắc Bộ đề phòng khả năng xảy ra mưa tuyết, băng giá.
Khu vực Hà Nội từ ngày mai đến ngày 30 tháng 12 có mưa, mưa rào, trời rét với nhiệt độ thấp nhất từ 13 đến 16 độ.